Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng An Thới, Bộ đội biên phòng Kiên Giang khi đang tuần tra trên biển.
Thì đã phát hiện và bắt giữ phương tiện vận chuyển khoảng 7.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ.
Thời điểm kiểm tra trên tàu có 4 người gồm thuyền trưởng và 3 thuyền viên.
Sau đó lực lượng biên phòng đã đưa tàu về neo đậu tại cảng Vịnh Đầm, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc.
Và lập biên bản tạm giữ tăng vật phương tiện, giấy phép chứng chỉ hành nghề, niêm phong và ra quyết định tạm giữ tăng vật.